Thông tin mới nhất về việc cứu nạn cứu hộ cho bé 10 tuổi bị rơi xuống hố cọc bê tông tại tỉnh Đồng Tháp.
Theo phương án mà lực lượng cứu hộ đang tiến hành, dự kiến trong sáng ngày mai, ngày 4 tháng 1.
Trụ bê tông sẽ được kéo lên để cứu cháu bé.
Theo đại diện của lãnh đạo tỉnh Đồng Tháp, đến 17 giờ chiều nay, phương án đóng cọc guồng xoắn.
Vẫn tiếp tục được triển khai và đã tiến tới độ sâu 23 m trên tổng số độ sâu là 35 m.
Về phương án cứu hộ, lực lượng công binh sẽ hàn ống sắt tròn có đường kính 1,5 m.
Sau đó đóng ống vách bao bọc xung quanh trụ bê tông.
Ngoài ra, để sớm tiếp cận với nạn nhân, tỉnh Đồng Tháp cũng đang tiến hành thử nghiệm phương án bóp xoáy bằng áp lực nước.
Và hiện đã vận chuyển thiết bị vào hiện trường tiến hành lắp đặt để thử nghiệm.